Thưa quý vị và các bạn, như thông tin chúng tôi đã đưa trong bản tin trước, vào rạng sáng nay ngày 27 tháng 6.
Một vụ cháy xảy ra tại cửa hàng sửa chữa điện lạnh tại địa chỉ số 71/5, khu phố 6, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Đã khiến 4 người trong một gia đình tử vong. Phóng viên ANTV đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận về vụ việc này.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ.
Vụ cháy cũng là lời cảnh báo cho các hộ dân, nhất là các hộ kinh doanh.
Cần nâng cao ý thức trong việc phòng chống cháy nổ, đặc biệt cần lưu ý hệ thống thoát hiểm.
Bởi lẽ đây không phải là lần đầu tiên tại thành phố Biên Hòa xảy ra cháy nhà.
Khiến nhiều người trong một gia đình tử vong do không thể chạy thoát ra ngoài.